Hội nghị trực tuyến toàn quốc về triển khai chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.
giai đoạn 2016-2020 đã diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo hội nghị.
Chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững giai đoạn 2011-2015 với mục tiêu chung là cải thiện.
Và từng bước nâng cao điều kiện sống của người nghèo đã đạt được kết quả nhất định.
Qua 5 năm thực hiện, chương trình đã huy động được sự quan tâm, tham gia vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Và các tổ chức quốc tế, tỷ lệ nghèo cả nước giảm bình quân 2% một năm.
Riêng các huyện nghèo giảm trên 6% một năm. Kết quả này đã góp phần quan trọng vào mục tiêu tăng trưởng bền vững.
Bảo đảm an sinh xã hội, cải thiện đời sống của người dân, đặc biệt là người dân vùng sâu vùng xa.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương kết quả giảm nghèo trong thời gian qua.
Tuy nhiên, Thủ tướng đánh giá kết quả giảm nghèo vẫn chưa bền vững, vẫn còn chênh lệch giàu nghèo giữa các vùng.
Nhóm dân cư chưa được thu hẹp, nhất là các vùng miền núi phía Bắc và Tây Nguyên.
Bên cạnh đó, các chính sách giảm nghèo vẫn còn chồng chéo, phân tán, thiếu thống nhất.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành trung ương cần khẩn trương hoàn thiện khuôn khổ pháp lý.
Triển khai thực hiện chương trình theo chức năng nhiệm vụ được giao, xây dựng các tiêu chí định mức, phương thức thực hiện.
Thủ tướng cũng yêu cầu các chính sách giảm nghèo cần được thiết kế mang tính hệ thống gắn với mục tiêu phát triển nông thôn mới.
Và đảm bảo an sinh xã hội, tạo điều kiện cho người nghèo nâng cao năng lực thị trường và tiếp cận các nguồn kinh tế đất đai.
Vốn, khoa học kỹ thuật nhằm đa dạng hóa sinh kế, tăng thu nhập, không tạo điều kiện cho sự ỷ lại.
Khuyến khích tinh thần tự lực tự cường nhằm đảm bảo thoát nghèo bền vững.